Thưa quý vị, lập khống 13 phiếu ủy nhiệm chi để chiếm đoạt tiền, Bùi Thị Ngọc Yến, kế toán trưởng của Trung tâm Phát triển Quỹ đất huyện Định Quán vừa bị Công an tỉnh Đồng Nai ra quyết định khởi tố, bắt tạm giam.
Từ ngày 28 tháng 10 đến ngày bị bắt, Yến đã lợi dụng chức vụ được giao để lập hồ sơ khống và sử dụng chữ ký số của giám đốc, cũng là chủ tài khoản Trung tâm Phát triển Quỹ đất huyện Định Quán.
Để chuyển tiền cho nhiều đối tượng không nằm trong diện được bồi thường, hỗ trợ, tái định cư thuộc một số dự án trên địa bàn huyện.
Bước đầu cơ quan công an xác định bằng thủ đoạn này, Yến đã chiếm đoạt hơn 27 tỷ đồng để trả nợ và mua bất động sản.
Hiện công an tỉnh Đồng Nai đang mở rộng điều tra, làm rõ hành vi phạm tội của các đối tượng có liên quan để xử lý theo quy định.
Đã thành quy luật, cứ vào dịp cuối năm thì tình hình buôn lậu lại có những diễn biến vô cùng phức tạp.
Mới đây thì tại Quảng Bình và Quảng Trị đã bắt được số lượng lớn hàng hóa là rượu nhập lậu.
Chiều ngày 21 tháng 12 tại tuyến đường tránh thành phố Đồng Hới, đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế và chức vụ công an thành phố Đồng Hới.
Đã phối hợp với phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Trị đón dừng kiểm tra phương tiện do Lê Trọng Hiếu.
Trú tại tỉnh Thanh Hóa điều khiển lưu thông theo hướng Nam Bắc có nghi vấn vận chuyển hàng lậu.
Kiểm tra hành chính, lực lượng chức năng đã phát hiện trên xe vận chuyển 885 chai rượu do nước ngoài sản xuất.
Trên sản phẩm không dán tem rượu nhập khẩu theo quy định.
Tại thời điểm kiểm tra, lái xe Lê Trọng Hiếu không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số hàng trên.
Giá trị ước tính của số hàng khoảng 850 triệu đồng.
Còn tại Quảng Trị, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh này đã phát hiện tại phường Đông Giang, thành phố Đông Hà.
Một đối tượng vận chuyển 900 chai rượu ngoại không rõ nguồn gốc.
Trên xe ô tô mang biển kiểm soát 29H 72606 do Nguyễn Hoàng Anh, chú tại huyện Thạch Thành, tỉnh Thanh Hóa điều khiển.
Đang vận chuyển hàng trăm chai rượu ngoại có tổng giá trị khoảng 600 triệu đồng.
Tại thời điểm kiểm tra, tài xế Nguyễn Hoàng Anh không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số rượu nói trên.
Mới đây, Công an quận Hà Đông, thành phố Hà Nội cho biết đã triệt phá đường dây cá độ bóng đá qua mạng Internet.
Theo tài liệu điều tra, khoảng đầu tháng 11 năm 2022, Lê Nguyên Dương lấy một tài khoản master từ một đối tượng qua mạng xã hội.
Sau đó đối tượng Dương tiếp tục chia nhỏ các tài khoản cho hai đối tượng Vũ Văn Vượng và Bùi Văn Hùng.
Qua các mối quan hệ, các đối tượng bàn bạc thống nhất với nhau sẽ cùng quản lý và chia thành nhiều tài khoản giao cho các khách chơi cá độ bóng đá với các mức giá khác nhau.
Đồng thời chủ động liên hệ với các con bạc khi có nhu cầu chơi cá độ.
Do tôi cũng thích đá bóng, cả lên trên mạng nhiều thì thấy ở trên mạng có những cái quảng cáo về làm trang bóng như thế thì có thể kiếm lời được.
Qua cái giấy kiếm lời thì tôi là không có nghề nghiệp gì.
Thế cho nên là cũng thấy như thế thì cũng vào tìm hiểu và cũng biết được đấy là cái có thể là kiếm được chênh lệch.
Theo cơ quan công an, việc phát hiện và triệt phá đường dây gặp nhiều khó khăn do phương thức và thủ đoạn phạm tội tinh vi của đối tượng cầm đầu.
Việc thanh toán sẽ được thực hiện ngay sau khi các trận đấu kết thúc, đồng thời để tránh sự phát hiện của các cơ quan chức năng.
Các đối tượng chỉ giao trang bóng, cấp tài khoản cho người thân quen.
Đặc biệt, hình thức giao dịch thường sẽ không gặp mặt trực tiếp mà chuyển tiền qua các ngân hàng hoặc sử dụng tài khoản của những người khác nhau.
Đối tượng Dương là cấp master, là có hộ khẩu thường trú ở tại Thanh Xuân Nam, Thanh Xuân, Hà Nội.
Đối tượng Dương lấy trang đại lý cấp master, sau đó chia cho các trang đại lý cấp agent và hưởng chênh lệch với giá đô thỏa thuận.
Ví dụ như khi đối tượng Dương lấy trang bóng thì đô quy ước là 7.000.
Khi giao đến tay con bạc thì có thể lên đến 200.000 hoặc là 50.000, 70.000, 100.000 tùy các con bạc và tùy từng mối quan hệ cụ thể của đối tượng với con bạc khác nhau.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hà Đông đã ra quyết định khởi tố hình sự đối với các đối tượng có liên quan.
Đồng thời tiếp tục củng cố hồ sơ, điều tra làm rõ vụ việc.